Từ ngày 7 đến ngày 9 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh.
Đã tiếp nhận đơn tố giác về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua hình thức góp hụi.
Xảy ra ở thành phố Trà Vinh với số tiền ước tính trên 32 tỷ đồng.
Đã có 100 hụi viên tố giác bà Nguyễn Thị Cẩm Nguyên, sinh năm 1983, ngụ khóm 8 phường 7.
Thành phố Trà Vinh có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản với tổng số tiền hơn 32 tỷ 500 triệu đồng.
Thông qua hình thức góp hụi.
Đồng thời cho biết bà Nguyên làm chủ hụi đầu khảo, huy động nhiều hụi viên tham gia góp hụi.
Đến ngày 5 tháng 11, bà Nguyên không tiếp tục khui hụi như bình thường và các hụi viên không thể liên lạc được.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh tiến hành thẩm tra xác minh, bước đầu xác định bà Nguyên có mở hai tiệm nail.
Một shop thời trang trên địa bàn thành phố Trà Vinh đã làm chủ hụi nhiều năm và hiện còn 90 dây hụi.
Thấp nhất có giá trị 500.000 đồng, cao nhất có giá trị 50 triệu đồng.
Đã có nhiều hội viên tham gia góp vốn.
Bà Nguyên lập danh sách và tạo một nhóm Zalo để các hụi viên tham gia.
Thông tin hụi viên hốt hụi sẽ được thông báo trong nhóm Zalo.
Việc đóng hụi hốt hụi qua chuyển khoản hoặc tiền mặt.
Hiện các cơ sở kinh doanh của bà Nguyên đều đóng cửa.
Cơ quan công an đang thụ lý tin tố giác tội phạm, đề nghị các hội viên hãy bình tĩnh.
Không nên có hành động gây mất an ninh trật tự.
Tiếp tục phối hợp cung cấp thông tin để cơ quan công an điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.